Bắc Từ Liêm phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bắt giữ hai đối tượng gây án là Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường cùng chú tại tỉnh Yên Bái.
Khi các đối tượng đang lẩn trốn tại bản Cại, xã Hành Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác thu giữ vật chứng là xe máy của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm cũng cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường về các hành vi giết người và cướp tài sản.
Đồng thời ra lệnh tạm giam 4 tháng với hai đối tượng này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa bắt và di lý đối tượng Hoàng Văn Tưởng.
Trú tại xã Chư Bông, huyện Ea Ca về trại tạm giam công an tỉnh để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án là anh Hà Văn Quang, 42 tuổi, trú cùng thôn.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Tưởng khai nhận đêm 4 tháng 10, Tưởng và anh Quang đều uống rượu.
Sau khi gia đình anh Tưởng đã đi ngủ, Quang có đến chửi bới, ném đá lên nhà và thách thức anh Tưởng giết mình.
Vì bực tức nên Tưởng đã cầm một con dao đuổi theo anh Quang, đâm một nhát vào ngực trái.
Chém hai nhát vào khuỷu tay và phía sau gáy anh Quang khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Tưởng bỏ trốn sang thôn 21 cùng xã, đến trưa ngày năm tháng 10 thì bị công an bắt giữ.
Trước đó vào năm 2007, Tưởng đã một lần dùng dao đâm vào bụng anh Quang và bị kết án 3 năm tù giam.
Sử dụng hung khí xông vào nhà đập phá đồ đạc và đánh người gây thương tích.
Sáu đối tượng vừa bị công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Sáu đối tượng gồm Phạm Quang Khải, Bùi Viết Nhất, Lê Văn Trường, Nguyễn Thế Cường, Hoàng Hữu Quý và Lê Văn Bình.
Chiều ngày 3 tháng 10, các đối tượng trên được một người đàn ông chưa rõ lai lịch thuê đến.
Quán nhậu gặp anh Lê Nguyên Bằng đòi nợ thuê số tiền là 200 triệu đồng.
Khi đến nơi, các đối tượng dùng hung khí xông vào đập phá đồ đạc trong quán, đánh anh Bằng gây thương tích ở vùng đầu.
Ngay khi nhận được tin báo của người dân về sự việc, lực lượng công an xã Hội Nghĩa và công an thị xã Tân Uyên.
Tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng tới hiện trường bắt giữ các đối tượng.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp cướp tài sản.
Vừa mới ra tù, Đỗ Văn Vũ, trú tại huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương lại tiếp tục trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an thành phố Hải Dương bắt giữ khi vừa thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Trong lúc tuần tra kiểm soát giao thông tại khu vực đường Nguyễn Lương Bằng, thành phố Hải Dương.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an thành phố Hải Dương phát hiện Vũ có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra phương tiện tham gia giao thông.
Tại thời điểm kiểm tra, trong người đối tượng có nhiều loại giấy tờ không liên quan đến cá nhân.
Ngay sau đó Vũ được đưa về trụ sở công an thành phố Hải Dương làm việc.
Tại đây, đối tượng khai nhận chiếc xe máy trên là vừa mới trộm cắp được trên địa bàn phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương vào sáng ngày ba tháng 10.
Một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Vĩnh Long và công an phường 3 bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân tại khu vực đất trống thuộc khóm 1 phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Có nhiều người tụ tập tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra, bắt quả tang 16 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường thu giữ hai con gà, hơn 29 triệu đồng, 16 điện thoại di động, 10 xe mô tô và nhiều dụng cụ có liên quan đến việc đá gà.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.